Ngày hôm nay, tại giao lộ 3 tháng 2 Lê Hồng Phong, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên tiếp giữa 6 phương tiện, khiến cho giao thông qua khu vực này tắc nghẽn nghiêm trọng nhiều giờ. Vào thời điểm trên, xe khách 16 chỗ chạy trên đường Lê Hồng Phong hướng từ ngã 7 Lý Thái Tổ về trung tâm hội Kỳ Hòa. Khi vừa qua gần hết giao lộ 3 tháng 2 thì
Bất ngờ một chiếc xe máy do nam thanh niên điều khiển đâm vào hông khiến nam thanh niên bị thương nặng.
Trong khi lực lượng chức năng đang giải quyết hiện trường vụ tai nạn.
Thì bất ngờ một chiếc xe máy do một phụ nữ điều khiển đâm vào hông chiếc xe 7 chỗ.
Khiến người phụ nữ này phải nhập viện cấp cứu.
Vụ tai nạn thứ ba cũng tại giao lộ trên giữa xe khách 45 chỗ và xe ô tô 4 chỗ.
Phương tiện trong ba vụ tai nạn nằm chắn ngang giữa giao lộ khiến giao thông qua khu vực ùn.
Ùn tắc kéo dài, phải đến gần 9 giờ sáng cùng ngày, các phương tiện trong vụ tai nạn.
Được di chuyển khỏi hiện trường, giao thông qua khu vực mới ổn định trở lại.